Xin chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi tin nóng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm những tưởng là dịp để mỗi chúng ta nhớ về quê hương.
Chuẩn bị đoàn tụ với gia đình sau một năm xa cách.
Ấy thế mà cuối năm nay, hàng loạt vụ việc liên quan đến những nạn nhân nhỏ tuổi liên tiếp bị phanh phui.
Sau vụ bé Va bị dì ghẻ dạy dỗ con chồng bằng gậy và roi mây.
Tới nay, cộng đồng mạng lại vô cùng sửng sốt trước thông tin bé gái Đỗ Ngọc A, sinh năm 2019 bị ghim 9 chiếc đinh lên đầu.
Suốt 2 ngày qua, vụ việc bé gái bị găm đinh lên đầu đã khiến cho nhiều người không khỏi bức xúc.
Mới đây, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Thông tin về cháu bé quá sốc với nhiều người.
Nếu kết quả xác định là đúng.
Những chiếc đinh đã nhét vào đầu cháu bé ở nhiều phía khác nhau.
Như vậy thì chắc chắn là có tác động ngoại lực chứ không phải là một vụ tai nạn.
Nếu là một chiếc đinh kim loại hoặc là một dị vật, có thể là do tai nạn hoặc một nguyên nhân nào đó.
Tuy nhiên, nếu là rất nhiều chiếc đinh kim loại đâm vào từ nhiều phía.
Thì chắc chắn không phải là tai nạn mà có sự tác động ngoại lực, luật sư Cường nhận định.
Đồng tình với cách xử lý của bác sĩ khi báo tin vụ việc bé gái cho công an huyện Thạch Thất.
Luật sư Hoàng Tùng.
Trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa cho rằng, công an huyện Thạch Thất sẽ sớm có kết quả xác minh tin báo.
Thời gian gần đây, nhiều vụ án về bạo hành trẻ em xảy ra khiến dư luận xã hội bức xúc đau lòng.
Tuy nhiên, những hành vi này dường như phát hiện quá muộn.
Tôi ủng hộ cách xử lý của bác sĩ bởi vì họ có thể chẩn đoán và xác định được rằng.
Những tổn thương, thương tích trên cơ thể bé gái là do cơ chế nào tác động và gây nên?
Luật sư Tùng cho biết.
Cần khởi tố vụ.
Án hình sự về tội giết người.
Luật sư Cường cho rằng nếu có căn cứ xác định dị vật là những chiếc đinh kim loại.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự về tội giết người.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015 để tiến hành hoạt động điều tra theo quy định của pháp luật.
Nếu cháu bé vượt qua cửa tử sống sót thì đó là một điều kỳ diệu.
Bởi thông thường, nếu xuyên đinh kim loại vào đầu sọ, chỉ cần một chiếc là có thể khiến cho nạn nhân thiệt mạng.
Nếu đối tượng xuyên nhiều chiếc đinh vào.
Cháu bé nhưng không tử vong là do may mắn.
Ngoài ý chí chủ quan của đối tượng thực hiện hành vi nguy hiểm đối với cháu bé.
Bởi vậy, hành vi xuyên đinh kim loại vào đầu cháu bé nếu có.
Vì bất cứ lý do gì, đó là hành vi giết người, luật sư Cường cho hay.
Theo luật sư Cường, sau khi khởi tố vụ án.
Cơ quan điều tra sẽ tiến hành các hoạt động điều tra để xác định.
Ai là người đã trực tiếp thực hiện hành vi tác động để những chiếc đinh đó xuyên vào đầu cháu bé.
Đồng thời tiến hành lấy lời khai của những người.
Trực tiếp chăm sóc cháu bé, những người thường xuyên tiếp cận với cháu bé để làm rõ nguyên nhân.
Cùng với đó, sẽ làm rõ những mâu thuẫn của cha mẹ cháu bé và những người khác có liên quan.
Nếu xác định người có tác động khiến cho đinh găm vào sọ cháu bé sẽ làm rõ nguyên nhân.
Động cơ, mục đích của hành vi.
Nếu một người bị bệnh tâm thần mà thực hiện một hành vi ghê rợn.
Thì quá độc ác tàn nhẫn, mất hết tính người.
Trường hợp xử lý về tội giết người, đối tượng phạm tội sẽ bị áp dụng nhiều tình tiết.
Định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự như là phạm tội với người dưới 16 tuổi.
Có tính chất côn đồ, thực hiện hành vi phạm tội một cách man rợ.
Nên hình phạt sẽ là phạt tù từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Luật sư Cường nêu ý kiến, cần làm rõ cha đẻ, mẹ đẻ của cháu bé là ai, đang ở đâu.
Họ đã thực hiện trách nhiệm chăm sóc, bảo vệ, nuôi dưỡng cháu bé này như thế nào?
Để xem xét trách nhiệm trong việc chăm sóc, bảo vệ, nuôi dưỡng cháu bé này theo quy định của pháp luật.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm cho rằng nếu xác định cháu bé bị chấn thương là do bị bạo hành.
Thì đối tượng sẽ phải chịu trách nhiệm về tội giết người.
Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm B, điểm N, khoảng 1 điều 123 Bộ luật Hình sự.
Cụ thể, điều 123 tội giết người quy định như sau.
Người nào giết người thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù chung thân hoặc tử hình.
Phạm tội không thuộc các trường hợp quy định tại khoản 1 điều này thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Người chuẩn bị phạm tội này thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Người phạm tội còn có thể bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm.
Ngoài ra, cũng cần xem xét đến trong thời gian trước ngày bị chấn thương sọ não nặng.
Cháu bé còn bị tác động vật lý hay không.
Nếu có căn cứ xác định cháu bị tác động vật lý.
Tùy theo mối quan hệ với cháu bé, đối tượng sẽ phải chịu trách nhiệm về tội hành hạ người khác.
Hoặc tội ngược đáy hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu hoặc người có công nuôi dưỡng mình.
Theo quy định tại các điều 140, 185 Bộ luật hình sự.
Chủ tịch xã, nhiều khả năng cháu bé 3 tuổi có thể bị súng bắn đinh bắn vào đầu.
Mới nhất trên báo Soha có đăng tải bài viết, Chủ tịch xã.
Nhiều khả năng cháu bé 3 tuổi có thể bị súng bắn đinh bắn vào đầu, đăng tải vào ngày 19 tháng 1, nêu rõ.
Theo Chủ tịch xã Canh Nậu, Thạch Thất, Hà Nội, bé gái 3 tuổi bị chính vật nghi đinh cắm vào đầu.
Có thể là do súng bắn đinh, bắn, nhưng cụ thể phải do cơ quan công an điều tra kết luận.
Ông Trần Đình Cảnh, Bí thư huyện ủy Thạch Thất cho biết.
Ngay sau khi nắm được thông tin sự việc, ông đã chỉ đạo cơ quan công an huyện khẩn trương điều tra làm rõ.
Nhất là nghi vấn bạo hành đối với cháu.
Lãnh đạo huyện ủy Thạch Thất nói, đã yêu cầu cơ quan công an khi có kết quả điều tra vụ việc.
Cần sớm công khai thông tin đến báo chí và dư luận.
Còn ông Nguyễn Trung Chi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Canh Nậu Thạch Thất cho biết.
Sáng 18 tháng 1, đơn vị đã tiếp nhận tin báo của một công dân trên địa bàn.
Về việc cháu nội người này có dấu hiệu bị bạo hành, trong não có nhiều vật kim loại nghi là đinh.
Theo ông Chi, sau khi tiếp nhận thông tin, xã đã báo cáo lên công an huyện Thạch Thất để điều tra làm rõ.
Ông Chi tiết lộ, theo nhận định ban đầu, nhiều khả năng cháu bé có thể bị súng bắn đinh bắn.
Vì ở địa phương này là làng nghề làm gỗ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã thông tin, tuy nhiên đây mới chỉ là nhận định.
Còn cụ thể thế nào và nguyên nhân dẫn tới sự việc vẫn đang được công an huyện Thạch Thất điều tra làm rõ.
Cũng theo ông Chi, cháu bé tên là NNA, 3 tuổi, là con gái của chị L và anh Tờ cùng trú tại xã Canh Nậu.
Hai vợ chồng kết hôn cách đây chục năm.
Và có ba người con chung, trong đó cháu A là con út.
Thời gian gần đây, giữa hai vợ chồng xảy ra nhiều mâu thuẫn.
Đến tháng 6 năm 2021, hai vợ chồng đã ly hôn.
Theo quyết định của Tòa án Nhân dân huyện Thạch Thất.
Thì hai người con đầu sẽ do anh Tờ nuôi dưỡng, còn cháu A thì do chị L chăm sóc.
Sau khi ly hôn, anh Tờ vẫn sống ở địa phương, còn chị Hờ thì đã đi thuê nhà ở nơi khác.
Vị lãnh đạo xã cho biết thêm, trước đây anh Tờ đi làm nghề thợ xây.
Vài năm nay bị bệnh.
Nên không thể đi làm được. Còn chị Hờ thì làm nghề đánh giấy ráp, giấy nhám để làm nhẵn bề mặt gỗ.
Cả hai bên gia đình nội ngoại đều thuộc diện hộ nghèo trên địa bàn xã.
Trước đó, ông Vương Trung Kiên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất thông tin.
Chiều tối qua, khoa cấp cứu của bệnh viện tiếp nhận một bệnh nhân 3 tuổi.
Trú nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật.
Trong quá trình kiểm tra, thăm khám, bác sĩ phát hiện cánh tay phải của cháu bé đã bó bột trong 2 tuần.
Sau khi thăm khám, bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị viêm màng não nên chuyển bé lên Bệnh viện Đa khoa Sanpon.
Theo ông Kiên, Bệnh viện Đa khoa Sanpon đã tiến hành chụp các lớp dựng hình.
Nhận thấy có những hình ảnh giống như đinh gỗ ở sọ và tổ chức não, tổng cộng 9 cái, hiện bé gái tiên lượng rất nặng.
Nhận thấy dấu hiệu bất thường, nghi bị tác động vật lý, bệnh viện đã báo cáo cho công an huyện Thạch Thất.
Vào sáng ngày 18 tháng 1, cơ quan chức năng đã bắt đầu làm việc.
Như vậy, với sự đồng tình của rất nhiều luật sư, vụ án này cần nhanh chóng phải khởi tố để răn đe.
Sau đó là để bảo vệ những đứa trẻ xấu số như Ngọc A, Va.
Thưa quý vị, chẳng có một ai không muốn mình là một người bình thường và họ đã phải chịu đựng điều đó ngay từ khi mới sinh ra.
Tất cả đều là xuất phát từ hoàn cảnh khách quan không thể thay đổi.
Nhưng có nhiều thứ trong cuộc đời mà con người có thể lựa chọn.
Một trong những thứ đó chính là cách sống, nhân cách.
Đạo đức của một con người là do bạn lựa chọn.
Bé Ngọc A tuy không được lớn lên trong một gia đình trọn vẹn.
Nhưng làm ơn, hãy để em sống và được sống như những đứa trẻ bình thường khác.
Em có quyền được sống, không ai có quyền đùa giỡn hay cướp đoạt đi mạng sống của em.
Và chúng ta cùng cầu nguyện cho một phép màu dành cho bé Ngọc A.
Chắc chắn, trước pháp luật, tội ác của những kẻ bất nhân, thú tính cuối cùng cũng sẽ phải trả giá.
Những tin tức mới nhất liên quan đến bé gái sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Chúng ta hãy cùng hy vọng và cầu nguyện phép màu sẽ đến với em.